Các chuyên gia đã nhận định chính tinh thần hành động của chính phủ, các bộ ngành và sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp.
Đã giúp nền kinh tế đạt được kết quả tích cực nhất trong 10 năm qua với mức tăng trưởng ngoạn mục 7,5.
Để đạt được những kết quả này, rõ ràng vai trò của chính phủ đã thể hiện một cách rất rõ nét.
Trong năm 2018, lãnh đạo chính phủ chủ trì, chỉ đạo gần 800 cuộc họp, thực hiện 70 chuyến công tác làm việc với các địa phương.
Tham dự và chỉ đạo xúc tiến đầu tư tại 20 tỉnh, thành phố, trực tiếp thị sát tình hình, giải quyết gần 400 kiến nghị, tháo gỡ khó khăn cho các địa phương. Năm.
Năm 2018, bối cảnh kinh tế thế giới tăng trưởng chậm lại và tiềm ẩn yếu tố khó lường, thương mại toàn cầu tăng chậm hơn dự báo.
Do những thay đổi trong chính sách thương mại của Mỹ, chiến tranh thương mại Mỹ Trung ngày càng diễn biến phức tạp.
Ở trong nước, bên cạnh những thuận lợi từ kết quả tích cực trong năm 2017.
Nền kinh tế nước ta cũng đối mặt với nhiều thách thức như tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, giải ngân vốn đầu tư công đạt thấp. Tăng trưởng kinh tế năm 2018 đạt mức 7,08% là mức cao nhất trong 11 năm qua. Và cái mức tăng trưởng này nó tăng trưởng đều cao ở cả ba khu vực của nền kinh tế là khu vực nông lâm nghiệp thủy sản, khu vực công nghiệp xây dựng.
Khu vực dịch vụ và tăng trưởng cả bên cung và bên cầu của nền kinh tế đều là tốt cả. Bên cầu của nền kinh tế nó thể hiện qua cái tổng mức bán lẻ toàn xã hội, thể hiện qua cái tăng cái tiêu dùng của cá nhân dân cư và hộ gia đình và thể hiện qua cái xuất khẩu của nền kinh tế đối với bên ngoài. Với phương châm hành động kỷ cương, liêm chính, hành động sáng tạo, hiệu quả.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt các bộ ngành và địa phương.
Tập trung thực hiện đồng bộ, hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp tại các nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Nhờ đó, tình hình kinh tế quý 4 và cả năm 2018 đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Việt Nam đã đạt được mức tăng trưởng ngoạn mục năm 2018.
Thứ hai là nền tảng kinh tế vĩ mô được giữ ổn định, lạm phát được kiềm chế ở mức thấp.
Đã hỗ trợ cho xuất khẩu và sản xuất trong nước, qua đó tiêu dùng cũng được cải thiện.
Đây là những nhân tố đã giúp kinh tế 2018 đạt được nhiều thành tựu tích cực. The basis to continue to perform when it comes.
Có thể nói kinh tế Việt Nam năm 2018 đã có một cái kết trọn vẹn.
Nhưng các chuyên gia cho rằng không thể vội chủ quan với những thành công đã đạt được.
Chỉ có tinh thần đột phá.
Dám nghĩ, dám làm như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Mới bảo đảm nền kinh tế Việt Nam tiếp tục phát triển nhanh, bền vững trong năm 2019 cùng những năm tiếp theo.